Trang trí đang tiêu thụ mạnh do nhiều mẫu mã và nhiều mức giá cả hợp lý. Năm nay nhiều cửa hàng hoa tươi nhập khẩu cũng bắt đầu chào bán cây thông thật.
Những cây thông thật có giá giao động từ 400.000 đến 30 triệu tùy kích cỡ nhưng vẫn đắt khách.
Mặc dù còn gần 2 tháng nữa mới đến Tết Canh Tý.
Song các loại bưởi thư pháp đã được các khách sỉ tranh nhau đặt mua.
Thậm chí bưởi thỏi vàng thư pháp đã được một số nhà vườn thông báo cháy hàng.
Năm nay khuôn tạo hình tốt hơn năm trước nên mẫu mã trái bưởi đẹp.
Chất lượng đồng đều, khách rất chuộng mua.
Giá bưởi năm nay so với năm ngoái không tăng, nhưng khách đặt mua sớm và lượng mua nhiều hơn. Sau Tết Nguyên đán, lãi suất huy động có thể giảm.
Theo dự báo, thị trường tài chính tiền tệ Việt Nam tháng 11 được SSI Research công bố, từ nay đến cuối năm.
Do tính mùa vụ nên xu hướng giảm lãi suất trên thị trường sẽ tạm thời ngưng lại.
Tuy nhiên, diễn biến này sẽ thay đổi trong khoảng thời gian sau Tết Nguyên đán.
Cụ thể, lãi suất huy động có thể giảm tiếp 0,5 đến 1%.
Kéo theo giảm lãi suất cho vay.
Mỹ đề nghị Việt Nam giảm thuế nhập khẩu một số loại mặt hàng nông sản ngay trong năm 2020.
Và có lộ trình về trong các năm tiếp theo.
Theo đề xuất, thịt gà và sản phẩm chế biến từ thịt gà được đề nghị giảm thuế về 5,5% vào năm 2020.
và còn 0% vào năm 2028, táo tươi, nho về 0% ngay trong năm 2020.
Lúa mì khoai tây chế biến được đề nghị giảm thuế xuống 6% vào năm 2020 và 0% vào năm 2021.
Thịt lợn được Mỹ đề nghị giảm xuống 18,9% vào năm 2020 và 0% vào năm 2027.
Trước đề nghị từ phía Mỹ, Bộ Tài chính dự kiến giảm thuế suất các mặt hàng trên.
Nhưng mức giảm thấp hơn con số Mỹ đưa ra.
Mới đây, Bộ Tài chính vừa đề xuất giảm thuế nhập khẩu một số mặt hàng thực phẩm.
Trong đó có thịt gà và thịt lợn.
Mặt hàng thịt gà được đề xuất giảm mức thuế từ 20% xuống 18%.
Trong khi đó, thuế suất một số mặt hàng thịt lợn giảm từ 25% xuống 22%.
Như vậy, người tiêu dùng sẽ được hưởng lợi từ việc giảm thuế do giá sản phẩm giảm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã làm rõ về vấn đề minh bạch giá nước sạch sông Đuống.
Tại phiên bế mạc kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã giải trình cụ thể và khẳng định rằng.
Không hề có chuyện người dân thủ đô phải gánh đỡ hơn 2.000 đồng một mét khối nước sạch sông Đuống.
Liên quan đến mức giá thỏa thuận với các nhà máy nước mặt trên địa bàn thành phố Hà Nội cho hay.
Mức giá 10.246 đồng một mét khối thỏa thuận với nhà máy nước mặt sông Đuống.
Và 10.365 đồng một mét khối với nhà máy nước mặt sông Hồng là mức giá để nhà đầu tư lập dự án.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật.
Vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv vn.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.